Ký xe. Sau đó Biên điều khiển xe của anh Toàn sang casino bên kia biên giới cầm cho người đàn ông Campuchia với giá 70 triệu đồng. Số tiền này Biên đánh bạc thua mất khoảng 50 triệu đồng. Đến chiều ngày 8 tháng 3, khi Biên vừa về đến khu vực khóm Vĩnh Chánh 1, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc thì bị lực lượng công an bắt giữ. Qua lời khai của Biên, lực lượng công an đã thu hồi chiếc xe ô tô trả lại cho bị hại.
Được biết, Biên là đối tượng đã nhiều lần lấy xe của gia đình đem đi cầm lấy tiền qua biên giới đánh bạc.
Vụ việc hiện đã được bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra xử lý.
Trước tình trạng một bộ phận người dân, đặc biệt là thanh thiếu niên trên địa bàn huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Sử dụng súng tự chế, công cụ hỗ trợ trái phép có diễn biến phức tạp.
Công an huyện Chư Sê đã tập trung lực lượng, triển khai các biện pháp nghiệp vụ, vận động, đấu tranh, ngăn chặn.
Trong năm 2018, cơ quan công an đã thu giữ 49 khẩu súng tự chế, hai súng kíp, một súng quân dụng và hàng trăm linh kiện chế tạo súng các loại.
Thực tế cho thấy, việc sử dụng súng tự chế, công cụ hỗ trợ trái phép luôn tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp về an ninh trật tự.
Khoảng 18 h ngày mười tháng 2, tại thôn Mỹ Thạch 1, thị trấn Chư Sê, xảy ra vụ việc liên quan đến súng tự chế khiến một người tử vong.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong lúc xảy ra xô xát giữa hai nhóm thanh niên, một đối tượng đã dùng súng hơi cồn bắn đạn trì gây án.
Lực lượng công an đã bắt giữ hung thủ, khởi tố vụ án, khởi tố bị can theo quy định của pháp luật.
Nhằm kịp thời phát hiện, ngăn chặn hành vi tàng trữ, mua bán súng tự chế, Công an huyện Chư Sê đã lập kế hoạch tổ chức lực lượng gồm cảnh sát hình sự, giao thông, ma túy, phối hợp tuần tra, kiểm soát trên các tuyến giao thông trọng điểm, đồng thời tranh thủ sự giúp đỡ của các thôn trưởng, già làng, người có uy tín, tổ chức tuyên truyền, vận động quần chúng.
Trên cơ sở cái luật quản lý sử dụng vũ khí cũng như các cái nghị định của chính phủ và thông tư thì chúng tôi đã tuyên truyền trực tiếp đến mọi người dân và thông.
Qua các cái buổi tuyên truyền này có gắn kết với công tác cảnh báo nguy cơ xảy ra cháy nổ cũng như là sử dụng các loại công cụ này bằng cái trực quan sinh động là bằng sử dụng máy chiếu, loa, đài, thì hàng năm là chúng tôi đều làm tốt cái công tác này.
Do đó là trên địa bàn cũng không xảy ra cái việc sử dụng cái này để gây ảnh hưởng đến tính mạng cũng như sức khỏe trên địa bàn.
Sau nhiều lần được chính quyền vận động, chiều ngày 26 tháng 2, Vơn và Thoen ở thôn Quen Mép, xã Dun, huyện Chư Sê.
đã tự nguyện mang hai súng tự chế bắn đạn trì đến giao nộp cho công an xã Dùn.
Như một số thanh niên trong thôn, họ không biết việc sử dụng súng tự chế là hành vi vi phạm pháp luật nên không lường trước được những hiểm họa từ số vũ khí này.
Giờ thấy cái súng đó nó thấy nó nguy hiểm lắm.
Bọn em đi săn chuột, săn gà, chim rồi con gà nó cũng chết.
Thì nói chung là bán mì con người thì nó mất.
Thì bọn em vì chính quyền bảo thì em thấy nguy hiểm quá.
Thì bọn em phải nạp về chính quyền. Từ năm.
Năm 2018 đến nay, qua công tác nghiệp vụ, Công an huyện Chư Sê đã điều tra, khám phá 3 vụ án liên quan đến tội phạm sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Phát hiện 34 vụ việc liên quan đến hành vi mua bán, vận chuyển linh kiện, chế tạo súng tự chế các loại.
Theo kết quả điều tra, các đối tượng thường sử dụng thông tin giả, lợi dụng mạng xã hội, xe khách để giao dịch, mua bán, vận chuyển nhằm trốn tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Bên cạnh đó, nhiều vụ việc liên quan đến súng tự chế, bị hại thường không trình báo hoặc thiếu hợp tác, khiến quá trình điều tra của lực lượng công an gặp khó khăn.
Trung tâm ứng cứu khẩn cấp máy tính Việt Nam VnCERT vừa phát đi thông tin hiện đang có chiến dịch phát tán mã độc tống tiền GandCrab 5.2 vào Việt Nam và các nước Đông Nam Á.
Tại Việt Nam thì GandCrab 5.2 được phát tán qua email giả mạo Bộ Công an Việt Nam.
Theo đó, VnCert cho biết GenGraph 5.2 là phiên bản mới.
Trong họ mã độc tống tiền GandCrab lan rộng trên toàn cầu trong hơn một năm qua.
Tại Việt Nam, GandCrab 5.2 được phát tán thông qua thư điện tử giả mạo Bộ Công an Việt Nam với tiêu đề như trên màn hình có kèm tẹp giải nén.
Khi người dùng giải nén và mở tệp này, mã độc sẽ được kích hoạt và toàn bộ dữ liệu của máy tính sẽ bị mã hóa.
Mã độc đồng thời sinh ra một tệp yêu cầu hướng dẫn cho người dùng trả khoản tiền chuộc từ 400 đến 1.000 đô la Mỹ thanh toán qua đồng tiền điện tử để giải mã dữ liệu.
Để phòng tránh, lãnh đạo các đơn vị cần nghiêm túc thực hiện lệnh điều phối từ VNCERT.
Đối với những người dùng, cần lưu ý khi mở tệp đính kèm từ email lạ, các thư có nội dung bất thường.
Phát hiện ngư lưới cụ đánh bắt thủy sản của nhiều người dân trên vùng biển huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang không có người canh giữ.
Vào đêm khuya, 15 tên trộm chạy xuống tốc độ cao ra biển trộm cắp, sau đó bán lại cho ba người khác lấy tiền tiêu xài, gây thiệt hại cho người dân vùng biển trên 700 triệu đồng.
Các đối tượng đã bị bắt giữ và đưa ra xét xử với bản án gần 48 năm tù giam.
Sau 2 ngày xét xử, vào ngày hôm qua, Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt 18 bị cáo cùng trú tại huyện An Minh mức án tổng cộng gần 48 năm tù về tội trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, một số ngư dân ở xã Vân Khánh, huyện An Minh đánh bắt thủy sản bằng cách thả các vỏ ốc đã được cột cố định vào các sợi dây liên kết với nhau thành những luồng dây dài, thả xuống biển để cho mực chui vào. Sau một thời gian sẽ kéo vỏ ốc lên để lấy mực.
Do biết vị trí tọa độ của một số điểm người dân giăng bẫy mực, lợi dụng đêm khuya, trong khoảng thời gian từ tháng 9 năm 2017 đến tháng 2 năm 2018, Hùng, Dậm, Đen và Sơn làm chủ mưu, rủ các bị cáo khác 9 lần chạy xuồng máy ra biển, lấy trộm hàng chục nghìn vỏ ốc rồi đem về bán cho Trướng, Linh và Miền lấy tiền tiêu xài, gây thiệt hại về tài sản cho 6 ngư dân hơn 700 triệu đồng.
Còn tại tỉnh Phú Yên, thời gian qua trên địa bàn huyện Đồng Xuân xảy ra nhiều vụ kẻ gian đột nhập vào các trường học, lấy trộm nhiều tài sản có giá trị, gây mất an ninh trật tự và tâm lý hoang mang, lo lắng trong cán bộ giáo viên và phụ huynh học sinh.
Trước tình trạng trên, Công an huyện Đồng Xuân đã tập trung lực lượng tiến hành điều tra, nhanh chóng khám phá các đối tượng phạm tội, thu hồi tài sản trả lại cho nhà trường.
Lợi dụng đêm tối, nhân viên bảo vệ sơ hở, mất cảnh giác.
Trong việc tuần tra canh gác, bảo vệ tài sản, kẻ gian đã đột nhập vào trường, phá khóa cửa phòng làm việc của ban giám hiệu, thư viện, phòng học để lấy trộm tài sản.
Điển hình là vụ trộm cắp tài sản có giá trị lên tới hơn 50 triệu đồng xảy ra tại một trường trung học trên địa bàn xã Xuân Lãnh.
Sau khi vụ việc trên lắng xuống thì mới đây một vụ việc tương tự khác lại tái diễn tại trường mầm non Phong Lan, thị trấn La Hai, huyện Đồng Xuân.
Vào chiều ngày 2 tháng 2 năm 20.
Thì bảo vệ trường chúng tôi thì đi kiểm tra, đi tuần thì có phát hiện là hai cái phòng học mẫu giáo bé và mẫu giáo nhỏ.
Bị kẻ gian cậy cửa, giật cửa sau và lấy đi mất một số tài sản tivi và đầu đĩa dùng để phục vụ học tập cho các cháu.
Thì sau khi mà được bảo vệ báo thì tôi vào và kiểm tra.
Rồi sau đó tôi báo cho công an thị trấn và công an huyện để có hướng giúp nhà trường tìm ra thủ phạm.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận tên là Nguyễn Văn Hiếu, trú tại khu phố Long Bình, thị trấn La Hai.
Đêm khuya ngày 1 tháng 2, Hiếu đột nhập vào trường, cậy cửa lấy đi hai chiếc TV, một đàn organ, ba đầu đĩa DVD.
Khi Hiếu đem số tài sản trên về nhà cất giấu và tìm nơi tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện.
Hiện toàn bộ số tài sản trên đã được lực lượng công an thu hồi trả lại cho nhà trường.
Cơ quan cảnh sát điều tra là tiến hành cử ngay cái lực lượng điều tra.
Đến điều tra tại hiện trường và đồng thời là cử lực lượng trinh sát tập trung xác minh bằng mọi giá phải làm rõ.
Bởi vì đây là cái tài sản có giá trị lớn và cũng là của trường học.
Cho nên là bằng mọi giá là phải điều tra làm rõ.
Thì kết quả đó thì sau 2 ngày điều tra đã xác minh làm rõ được cái đối tượng.
Hiện nay, đa số các trường học đều trang bị nhiều phương tiện thiết bị dạy học hiện đại có giá trị.
Vì vậy, việc tăng cường công tác an ninh, bảo vệ tài sản trong nhà trường là điều hết sức cần thiết.
Ngoài việc thực hiện các biện pháp tuần tra canh gác, nhà trường cũng nên lắp đặt hệ thống camera giám sát an ninh.
Nếu phát hiện các dấu hiệu nghi vấn, thầy cô, nhà trường có thể thông báo ngay cho cơ quan công an biết để kịp thời ngăn chặn, xử lý.
Điều này không chỉ góp phần tạo môi trường học tập an toàn, lành mạnh cho học sinh mà còn đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Tại thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Một chiếc xe khách bất ngờ đâm vào đuôi xe tải rồi mất lái đâm thẳng vào cột điện ngay sát nhà dân, khiến tài xế bị thương.
Hàng chục hành khách trên xe hoảng loạn, hàng trăm hộ dân bị ảnh hưởng do mất điện.
Theo thông tin ban đầu, chiếc xe khách dường nằm 45 chỗ do tài xế tên Văn quê Bắc Giang điều khiển.
Lưu thông trên đường DT 741 hướng từ thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đi thành phố Hồ Chí Minh, đến địa bàn khu phố Thắng Lợi, thị trấn Tân Phú.
Bất ngờ một chiếc xe tải đang lưu thông cùng chiều phía trước phanh gấp do tránh đoạn hố công trình đang thi công bị lấn ra sát đường.
Tài xế Văn không xử lý kịp đã đâm thẳng vào chiếc xe tải. Sau cú va chạm, kính lái của chiếc xe khách bị vỡ nát, cabin xe biến dạng.
Tài xế Văn không làm chủ được tay lái, khiến chiếc xe tiếp tục lao lên phía trước, đâm gãy cột điện bên cạnh nhà dân.
Thời điểm xảy ra vụ việc, trên xe có khoảng 20 hành khách, tất cả đều không bị thương nhưng tinh thần hoảng loạn.
Vụ việc khiến cho hàng trăm hộ dân khu phố Thắng Lợi bị mất điện, ảnh hưởng tới sinh hoạt và kinh doanh.
Lực lượng cảnh sát giao thông nhanh chóng có mặt tại hiện trường, điều tiết phương tiện, khám nghiệm, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Ngày hôm qua tại huyện Tân Yên, Cục Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Giang đã tổ chức trao quyết định thăng cấp bậc hàm lên trung tá cho đồng chí Nguyễn Quang Luận.
Nguyên phó đội trưởng phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Giang, hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Sau khi Thiếu tá Nguyễn Quang Luận gặp nạn, hy sinh khi đang làm nhiệm vụ, Cục Cảnh sát Giao thông và Công an tỉnh Bắc Giang đã chỉ đạo các lực lượng khẩn trương tiến hành các biện pháp điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
sau khi thiếu tá nguyễn quang luận gặp nạn hy sinh khi đang làm nhiệm vụ cục cảnh sát giao thông và công an tỉnh bắc giang đã chỉ đạo các biện pháp điều tra làm rõ nguyên nhân vụ